Để tiện cho người dân theo dõi dễ dàng hơn các trường hợp lây nhiễm, nghi nhiễm COVID-19.
Mới đây, Tổ thông tin chống dịch, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã triển khai trang thông tin cung cấp tới cho người dân.
Trang thông tin được thiết kế rõ ràng và tổng hợp tất cả các vấn đề liên quan đến trường hợp nhiễm.
Nghi nhiễm đang cách ly vì dịch COVID-19 như tỷ lệ mắc theo giới tính, độ tuổi, các ca xâm nhập, ca thứ phát.
Đối với những ca nhiễm trên phần mềm cũng tóm tắt mã số bệnh nhân, nguồn lây, chuyến bay.
Liên quan đến các ổ dịch lớn sẽ có những sơ đồ lây truyền, sự liên quan của các ca bệnh.
Qua trang thông tin này, người dân có thể hình dung và nắm bắt được thông tin sơ bộ.
Về tình hình dịch COVID-19 ở nước ta từ đầu vụ dịch dễ dàng và dễ hiểu nhất.
Cái bảng thông tin này nó mô tả chi tiết hơn một chút về đặc điểm dịch tễ.
Tức là tuổi, giới, rồi cái nguồn gốc của các cái ca xâm nhập đó.
Và cái địa điểm.
Nơi mà cái ca xâm nhập đó được tìm thấy cũng như là cái xu hướng theo ngày.
Của các cái tình hình dịch của Việt Nam, giúp cho người đọc có thể có một cái nhìn tổng quan hơn.
Cũng như là hình ảnh hơn, dễ hình dung hơn về những cái gì đang xảy ra ở Việt Nam.
Mọi thông tin trên trang thông tin này sẽ được cập nhật liên tục.
Phân tích sát nhất, bám sát với nguồn tin của Bộ Y tế.
Người dân có thể truy cập vào website https://
Ncov vncdc gov.
Thông tin.